Trong đêm mùng 5 và sáng ngày mùng 6 tháng 11, trên địa bàn các huyện phía Bắc tỉnh Kon Tum gồm Đắc Lây, Tumorong và Con Plong vẫn tiếp tục có mưa to.
Mưa lớn đã làm cho hầu hết các tuyến đường giao thông tại các địa bàn này bị sạt lở, chia cắt hoàn toàn các xã vùng sâu với trung tâm huyện.
Đến trưa ngày 6 tháng 11, các tuyến giao thông đường Hồ Chí Minh nối Kon Tum với tỉnh Quảng Nam.
Quốc lộ 24 nối Kon Tum với tỉnh Quảng Ngãi bị sạt lở nhiều nơi, trên đèo Lò Xo và đèo Violac vẫn chưa được thông xe.
Đặc biệt trên các tuyến tỉnh lộ 676 thuộc huyện Con Plong và tỉnh lộ 673 thuộc huyện Đắk Glei có gần 100 điểm sạt lở với hàng nghìn mét khối đất đá tràn xuống đường.
Làm cho giao thông và các xã vùng sâu, vùng xa của hai địa phương này tê liệt. Xã Đắc Tăng rất là khó khăn, đường sạt lở rất là nhiều, đường từ xã về làng thì rất là khó khăn, đường nhất là.
đặc biệt trên các tuyến tỉnh lộ sáu trăm bảy mươi sáu thuộc huyện con plông và tỉnh lộ sáu trăm bảy mươi ba thuộc huyện đắk lê có gần một trăm linh điểm sạt lở với hàng nghìn mét khối đá tràn xuống đường

Cùng với đó là nhiều nhà dân, trường học bị tốc mái, hàng trăm hecta hoa màu bị ngập chìm trong nước.